các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sẽ không phải cách ly tập trung khi về từ tp hcm và các tỉnh lân cận.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi chi tiết vấn đề này ngay sau đây.
Bộ Y tế có công văn liên quan đến người di chuyển từ tp hcm và các tỉnh lân cận.
Bộ Y tế có công văn hỏa tốc về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch.
Đối với người về từ tp hcm, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam cơ bản được kiểm soát.
Nhưng vẫn còn nguy cơ diễn biến phức tạp.
Vì thế, Bộ Y tế đề nghị UBND tp hcm, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương khẩn trương chỉ đạo thực hiện các nội dung sau.
Thứ nhất, UBND tp Hcm, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An phối hợp chặt chẽ.
Với ubnd các tỉnh thành phố khác tổ chức đưa đón, thống nhất phương án xét nghiệm cho người dân.
Đảm bảo chú đáo an toàn và đảm bảo yêu cầu về công tác phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Thứ hai, ubnd các tỉnh thành phố tiếp nhận.
Người về từ bốn địa phương trên, chỉ đạo thực hiện việc cách ly và xét nghiệm cho người dân.
Trong đó yêu cầu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Cho tất cả những người về từ bốn nơi này vào ngày đầu tiên khi tiếp nhận.
Và sau đó thực hiện việc cách ly tùy theo người đó đã tiêm vaccine phòng covid mười chín hay đã khỏi bệnh.
Đồng thời, ubnd các tỉnh cũng cần chỉ đạo Sở Y tế, ubnd cấp huyện, cấp xã tổ chức tiếp nhận.
Quản lý, theo dõi, kiểm tra.
Giám sát những người thực hiện cách ly, tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trên địa bàn.
Căn cứ vào điều kiện thực tế tại địa phương, Sở Y tế chỉ đạo việc quản lý người nhiễm SARS-CoV-2 tại nhà.
Theo hướng dẫn và thiết lập các trạm y tế lưu động.
Những trường hợp nào không phải cách ly khi về từ các tỉnh thành phía Nam?
Chỉ đạo thực hiện cách ly đối với người về từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An như sau.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất.
Vị giác thì phải báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Trong đó thực hiện xét nghiệm SARS cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Đối với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong mười bốn ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Các trường hợp này xét nghiệm SARS cov vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm vaccine phòng covid mười chín hoặc khỏi bệnh covid mười chín tại nước ngoài.
Thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương khác.
Của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao. Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 thì xử lý theo quy định.
Bộ Y tế nêu rõ, căn cứ vào tình hình dịch, điều kiện thực tế tại địa phương.
Ubnd cấp tỉnh chỉ đạo việc triển khai thực hiện đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Tạo điều kiện tối đa cho người dân, đồng thời không tạo áp lực quá tải.
Và có nguy cơ gây lây nhiễm chéo trong các cơ sở cách ly tập trung.
Trước việc nhiều địa phương bước đầu kiểm soát được dịch.
Một số tỉnh đã chấp nhận giấy test nhanh covid.
Covid mười chín, trong khi đó có nơi vẫn giữ nguyên yêu cầu test PCR với người ra vào tỉnh.
Mỗi nơi một quy định như vậy, người dân nên làm gì?
Nhiều địa phương vẫn yêu cầu giấy xét nghiệm theo phương pháp RT-PCR.
Trước đó hôm 5 tháng 10, UBND tỉnh Thanh Hóa cũng có công điện cho biết.
Thời gian tới sẽ có nhiều người Thanh Hóa từ các tỉnh thành kể trên về quê.
Đây là nhu cầu chính đáng, nhưng hiện độ phủ vaccine của Thanh Hóa còn thấp.
Nên phải giám sát chặt từ người về từ vùng dịch.
Ubnd tỉnh Thanh Hóa yêu cầu người đã tiêm đủ liều vaccine từ vùng dịch về.
Cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu.
Giữa và cuối đợt và tự trả phí xét nghiệm.
Những người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều phải cách ly tập trung.
Hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện.
Xét nghiệm ba lần phải tự trả phí cách ly và xét nghiệm.
Trường hợp khó khăn sẽ được xem xét hỗ trợ phí.
Người già yếu bệnh hiểm nghèo, phụ nữ có thai, trẻ em dưới mười tuổi.
Được cách ly tại nhà.
Cũng phải xét nghiệm ba lần.
Quy định mới của Thanh Hóa như vậy là khác với hướng dẫn của Bộ Y tế.
Xét nghiệm nhiều hơn ở một số trường hợp, cách ly dài hơn và phải tự trả phí.
Tiêm đủ hai mũi vaccine, xét nghiệm pcr âm tính vào Phú Thọ thì vẫn phải cách ly.
Thưa quý vị, theo văn bản số 4253 ban hành vào ngày 21 tháng
Của ubnd tỉnh Phú Thọ thì người đến hoặc trở về tỉnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Và phải có giấy xác nhận tiêm chủng và giấy xét nghiệm âm tính.
Với sars.
Cov hai bằng test nhanh kháng nguyên hoặc là phương pháp RT PCR.
Trong thời hạn 72 giờ.
Người chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR trong thời hạn 72 giờ.
Trong các trường hợp phát hiện các dấu hiệu nghi ngờ các triệu chứng lâm sàng như sốt.
Ho, đau họng, khó thở, đau người mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác.
Hoặc là khứu giác. Người dân phải chủ động khai báo và được thực hiện.
Xét nghiệm test nhanh kháng nguyên SARS cov 2 tại chốt kiểm soát dịch.
Kể cả khi đã có giấy xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong thời hạn 72 giờ.
Khi trở về nơi cư trú, các trường hợp đến hoặc trở về từ các khu vực có ổ dịch.
Hoặc địa phương đang thực hiện chỉ thị mười sáu sẽ phải cách ly tập trung.
Toàn bộ chi phí do người cách ly chi trả.
Trường hợp đến hoặc trở về địa phương từ các vùng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 hoặc chỉ thị 19 thì cần tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Hoặc là đã khỏi bệnh COVID-19 hoàn toàn.
Ngoài ra phải theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Kể từ ngày đến hoặc về địa phương.
Luôn thực hiện 5K và tổ chức xét nghiệm hai lần.
Cơ quan y tế địa phương lấy mẫu xét nghiệm và thu phí tại nhà.
Đối với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cần thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú mười bốn ngày kể từ ngày về nơi cư trú.
Cơ quan y tế địa phương lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 ba lần và thu phí tại nhà.
Kết thúc thời gian cách ly này.
Người dân tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong mười bốn ngày.
Đối với trường hợp đến hoặc trở về từ địa phương ở trạng thái bình thường mới.
Phải khai báo y tế ngay với trạm y tế xã khi về đến nơi cư trú.
Tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày và luôn thực hiện 5K.
Đối với cán bộ công chức viên chức đi lại thực hiện nhiệm vụ.
Theo phân công của cấp có thẩm quyền.
Các nhà đầu tư, lãnh đạo, chuyên gia, người lao động tại các doanh nghiệp.
Theo xác nhận của doanh nghiệp.
Giáo viên học sinh tham gia giảng dạy, học tập theo xác nhận của các trường.
Khi qua chốt kiểm dịch cũng thực hiện như trên.
Khi trở về nơi cư trú làm việc.
Đối với người từ địa phương đang thực hiện chỉ thị mười sáu.
Khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Phải tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày.
Luôn tuân thủ 5K, phải xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR hai lần.
Cơ quan y tế địa phương thực hiện lấy mẫu, thu phí xét nghiệm SARS cov hai.
Trường hợp chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì phải cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú 3 ngày kể từ ngày đến.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe cho đến hết mười bốn ngày.
Và luôn thực hiện 5K.
Thực hiện xét nghiệm hai lần.
Cơ quan y tế địa phương thực hiện lấy mẫu, thu phí xét nghiệm SARS cov hai.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm.
và các tỉnh phía Nam cơ bản được kiểm soát.
Nhưng vẫn còn nguy cơ diễn biến phức tạp.
Vì thế, Bộ Y tế đề nghị Ubnd tp hcm.
Tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Khẩn trương có những chỉ đạo kịp thời, hợp lý.
Tạo điều kiện cho người dân lao động.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Vâng, và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và gửi đến quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.